Tối ngày 6 tháng 11 tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam đã diễn ra buổi hòa nhạc do Giàn nhạc lực lượng Vệ binh Quốc gia Nga biểu diễn.
Chương trình do Hội Nhạc sĩ Việt Nam tổ chức nhân kỷ niệm năm chéo giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Đến dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đây là lần đầu tiên giàn nhạc lực lượng vệ binh quốc gia Nga đến Việt Nam.
Giàn nhạc có gần 80 nghệ sĩ, diễn viên, ca sĩ.
Chỉ huy trưởng là đại tá nghệ sĩ công huân Nga Vladimir Petrovich Vasiat.
Lần đến Việt Nam này với tôi thật tuyệt vời.
Hà Nội là một thành phố hữu nghị hòa bình và rất là hiếu khách.
Thời tiết tại Việt Nam cũng rất đẹp.
Tôi rất hài lòng khi đến Việt Nam.
Tôi mong sẽ được đến Việt Nam nhiều lần để biểu diễn.
Chương trình gồm 32 tác phẩm hòa tấu và các bài hát Việt Nga và quốc tế nổi tiếng.
Cùng với các tác phẩm giao hưởng thuộc trường phái cổ điển.
Đây là một cái dàn nhạc lớn và họ có một cái tổ chức rất là chặt chẽ.
Nên là đối với cả những chương trình biểu diễn thì họ cũng yêu cầu là chọn lọc những tác phẩm rất là tiêu biểu.
Và chính họ cũng đã yêu cầu về phía Việt Nam là sẽ kết hợp với các tác giả, các nhạc sĩ, các ca sĩ của Việt Nam để biểu diễn.
Chúng tôi rất vui mừng là trong lần này thì.
Hội nhạc sĩ đã chọn hai cái tác phẩm.
Hai tác phẩm tương đối là về kinh điển hợp với dàn nhạc giao hưởng.
Đó là tác phẩm Miền Xa Thẳm, là một ca khúc nổi tiếng của nhạc sĩ Đức Trịnh.
Và một tác phẩm nữa là Tổ quốc gọi tên mình, Phan Thị Quế Mai là thơ, còn nhạc thì là Đinh Trung Cẩn.
Tôi xin nói đây không phải là dàn nhạc quân đội.
Đây là một lực lượng vệ binh mà trực thuộc Tổng thống Nga Putin.
Do đó là họ được những cái khả năng biểu diễn cũng như là cái phạm vi hoạt động của nó rất rộng.
Với những người từng sống và làm việc tại Nga.
Qua chương trình giúp họ được hồi tưởng lại những năm tháng trên xứ sở Bạch Dương qua các tình khúc Nga nổi tiếng.